Kỷ niệm 65 năm ngày chiến thắng Điện Biên Phủ, mùng 7 tháng 5 năm 1954, mùng 7 tháng 5 năm 2000.
Sáng nay ngày bảy tháng 5, hàng chục nghìn người dân trên khắp cả nước đã về khu vực Vũng Chùa, đảo Yến, Quảng Bình.
Nơi yên nghỉ của Đại tướng Võ Nguyên Giáp, vị tổng tư lệnh trong chiến dịch Điện Biên năm xưa.
Từ sáng sớm, từng dòng người ăn mặc chỉnh tề, mang theo hương hoa lên khu lăng mộ đại tướng.
Trong đó có nhiều người từng là cựu thanh niên xung phong, bộ đội Cụ Hồ tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ lịch sử.
Những bó hoa, những nén hương được đông đảo người dân thắp lên mộ đại tướng là lời tri ân gửi đến đại tướng trong ngày bảy tháng 5 đầy ý nghĩa này.
Tình cảm mà người dân cả nước dành cho đại tướng tại nơi yên nghỉ càng ấm áp và xúc động.